Cũng trong sáng nay ngày 7 tháng 9, một người đàn ông lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Ở tỉnh Đồng Nai đã bị lực lượng chức năng cưỡng chế sau khi người này có hành vi cố thủ trên xe.
Khi lực lượng tuần tra yêu cầu dừng xe kiểm tra nhưng người đàn ông không chấp hành.
Theo đó, khi đang điều khiển xe ô tô nhãn hiệu Innova mang biển kiểm soát 60A 22763.
Lưu thông từ hướng Biên Hòa về ngã tư Tân Phong, ông Lê Văn Chính, 56 tuổi.
Ở phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, nhận được yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Của tổ tuần tra kiểm soát cơ động số 15 công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện nhiệm vụ kiểm tra.
Về việc chấp hành giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên sau khi dừng xe, ông Chính đã không xuống xe xuất trình giấy tờ mà cố thủ bên trong.
Theo ông, vì muốn thực hiện 5K giữ khoảng cách nên xuất trình qua kính xe để lực lượng chức năng chụp lại.
Sau hơn một tiếng đồng hồ vận động tuyên truyền nhưng ông Chính vẫn cố thủ trong xe. Do vậy.
Lực lượng chức năng đã điều động xe cẩu đến dùng biện pháp cưỡng chế thì ông Chính mới chịu ra khỏi xe.
Để làm các bước theo quy trình kiểm tra. Tại thời điểm kiểm tra, ông Chính đã xuất trình một số giấy tờ.
Xác nhận đi đường theo mẫu cũ, giấy phép lái xe, đăng ký xe. Căn cứ khoảng 1 điều 12 Nghị định số 113.
Của chính phủ, tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với ông Lê Văn Chính.
Việc không thực hiện các biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người đang tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.